Lễ trao giải Em yêu Tổ quốc Việt Nam lần thứ 7, hội thi dành cho thiếu nhi hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã được Hội đồng đội Tp Hcm phối hợp với báo Khăn Quàng Đỏ tổ chức.
Chính thức khởi động vào ngày 30 tháng 9 năm 2019, trải qua 3 tuần thi của phần cá nhân và vòng sơ khảo phần thi tập thể.
Hội thi trực tuyến dành cho thiếu nhi Em yêu Tổ quốc Việt Nam lần thứ 7 đã thu hút hơn 400.000 đội viên.
Học sinh khối tiểu học, trung học cơ sở trên toàn thành phố tham gia với hơn 900.000 lượt thi.
Tại lễ tổng kết, ban tổ chức đã trao thưởng cho mỗi bản khối tiểu học và khối trung học cơ sở gồm một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba và 12 giải khuyến khích.
Ngoài việc giáo dục lịch sử, giáo dục tình yêu quê hương, đất nước, con người Việt Nam thông qua tìm hiểu các kiến thức lịch sử của đất nước.
Hội thi còn nhằm trang bị kiến thức về kỹ năng thực hành xã hội, các nội dung kỹ năng thuộc chương trình rèn luyện đội viên.